Hà Nội còn 239 ca covid 19 điều trị tại bệnh viện.
Số ca mắc mới từ 18 h ngày 9 tháng 5 đến 18 h ngày 10 tháng 5, Hà Nội ghi nhận 577 ca bệnh, 159 ca cộng đồng, 418 ca đã cách ly.
Hiện còn 239 ca Covid-19 trên địa bàn đang điều trị tại các bệnh viện.
Số ca mắc mới tính từ 18 h ngày 9 tháng 5 đến 18 h ngày 10 tháng 5, Hà Nội ghi nhận 577 ca bệnh, 159 ca cộng đồng, 418 ca đã cách ly.
Bệnh nhân phân bố tại 120 xã phường thị trấn thuộc 28 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 88, Đông Anh 87, Hoàng Mai 52, Long Biên 39, Nam Từ Liêm 38.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1.593.400 ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố còn 239 ca COVID-19 điều trị tại bệnh viện, có 93.793 ca đang theo dõi tại nhà.
Về công tác tiêm vaccine phòng COVID-19, tính từ chiều 16 tháng 4 cho đến hết ngày 9 tháng 5, Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho hơn 153.800 trẻ.
Từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi, chiếm gần 8,2.
Tổng số mũi tiêm cho lứa tuổi này trên cả nước.